Đoàn giám sát Hội đồng Dân tộc của Quốc hội đã có buổi làm việc với lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Đắk Lắk.
Về việc thực hiện nghị quyết số 112 của Quốc hội về tăng cường quản lý đất đai có nguồn gốc từ nông.
Lâm trường quốc doanh do các công ty nông lâm nghiệp.
Ban quản lý rừng và các tổ chức, hộ gia đình, cá nhân khác sử dụng.
Đoàn giám sát Hội đồng Dân tộc của Quốc hội đã đánh giá cao những kết quả mà tỉnh Đắk Lắk đã đạt được.
Trong công tác quản lý đất đai có nguồn gốc từ nông lâm trường quốc doanh.
Do các công ty nông lâm nghiệp, ban quản lý rừng đã tạo bước chuyển biến tích cực trong công tác quản lý.
Sử dụng đất có hiệu quả trên địa bàn.
Bên cạnh đó, đoàn giám sát Hội đồng Dân tộc của Quốc hội đề nghị tỉnh Đắk Lắk.
Sau khi thu hồi đất của các công ty nông lâm nghiệp sản xuất kinh doanh kém hiệu quả.
Và đất của các công ty lâm nghiệp bàn giao về cho địa phương quản lý.
Cần có kế hoạch giải quyết hỗ trợ đất sản xuất, đất ở cho đồng bào dân tộc thiểu số nghèo.
Tại chỗ đang thiếu đất ở, đất sản xuất nhằm góp phần tạo điều kiện cho đồng bào yên tâm định cư.
Đầu tư phát triển sản xuất, từng bước thoát nghèo bền vững để nâng cao đời sống.